Nhiều vụ tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra trên quốc lộ 12A, đoạn từ ngã ba Khe Ve lên cửa khẩu quốc tế Cha Lo trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Mặc dù đã có nhiều biển cảnh báo nguy hiểm, nhưng do đường hẹp, đồi núi quanh co và dốc, cũng như việc thiếu ý thức chấp hành giao thông của một số lái xe đã khiến nhiều vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Đây là một trong những vụ tai nạn giao thông xảy ra ngày 27 tháng 9 trên quốc lộ 12A, đoạn đi qua xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù đoạn đường này đồi núi quanh co, nguy hiểm, lưu lượng xe đông, đặc biệt là các xe container chở hàng hóa lưu thông lớn, nhưng một số lái xe không chấp hành các quy định về an toàn giao thông, phóng nhanh, lấn làn nên tai nạn vẫn xảy ra. Lên đây thì cái đường dốc đồi núi quanh co, cua đèo cua kiệt nhiều, đường thì hẹp mà mỗi khi tai nạn là tắc đường.
Vài tiếng đồng hồ chứ mới thông được đường. Mong các ban ngành là giúp đỡ tạo điều kiện rằng làm cái đường xá khỏi tắc đường thông suốt đi cho anh em tài xế người ta khỏi vất vả. Trước đó vào ngày 6 tháng 9, cũng ngay trên đoạn đường này, một vụ tai nạn liên hoàn giữa một xe khách, xe container và một xe tải đã xảy ra, khiến 4 người bị thương, 3 xe hư hỏng nặng.
Giao thông ách tắc hàng giờ liền. Đặc biệt ngày 17 tháng 9, xe ô tô bán tải di chuyển từ cửa khẩu quốc tế Cha Lo về Khe Ve, khi xuống dốc bất ngờ mất lái văng qua khỏi dải ta luy âm, lật nhiều vòng.
Vụ tai nạn khiến tài xế chết tại chỗ, ba người ngồi trong xe bị thương nặng.
Trước tình hình đó thì chúng tôi là trực tiếp là khảo sát và tham mưu cho lãnh đạo công an tỉnh kiến nghị làm cái đơn kiến nghị với Bộ Giao thông Vận tải tiến hành là sửa chữa, mở rộng những cái đoạn đường cong cua che khuất tầm nhìn.
Rồi là làm các cái đoạn đường cứu hộ, cứu nạn ở các cái địa điểm có cái độ dốc cao.
Trong thời gian tới, để đảm bảo cho cái vấn đề là trật tự an toàn giao thông trên tuyến, chúng tôi sẽ tăng cường công tác.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, đặc biệt là những cái lỗi tập trung chủ yếu những cái lỗi mà trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên quốc lộ 12A đã xảy ra 39 vụ tai nạn giao thông, làm 13 người chết, 20 người bị thương, thiệt hại tài sản hơn 2,5 tỷ đồng.
Có thể thấy, tình hình tai nạn giao thông trên quốc lộ 12A diễn biến hết sức phức tạp. Do đó các cấp, các ngành tỉnh Quảng Bình cần sớm có những giải pháp cụ thể để hạn chế tai nạn xảy ra.
Qua đó bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân khi lưu thông trên tuyến đường này.